Trong bài phát biểu mới nhất của mình, Thủ tướng Anh Theresa May bất ngờ đưa ra lời kêu gọi một cuộc tổng tuyển cử sớm, dự kiến vào ngày 8 tháng 6 tới đây.
Động thái này đã thu hút sự quan tâm của dư luận về việc liệu đây có phải là thời điểm thích hợp để thực hiện một cuộc bầu cử.
Khi thời gian Anh và châu Âu thực sự ngồi vào bàn đàm phán có thể chỉ tính bằng tuần.
Với động thái mới từ Thủ tướng Anh Theresa May, người Anh sẽ bước vào cuộc bầu cử sớm hơn dự định 3 năm.
Đáng chú ý, thông tin này đến trong bối cảnh Anh đang xúc tiến quá trình đàm phán rời Liên minh châu Âu EU hay còn gọi là Brexit.
Trả lời báo giới, Thủ tướng Anh Theresa May cho biết nguyên nhân kêu gọi bầu cử sớm là do Nghị viện Anh tồn tại những bất đồng.
Việc tiến hành ngay cuộc tổng tuyển cử là cách duy nhất ổn định chính trị trước khi các cuộc thương lượng chi tiết về Brexit bắt đầu.
Trong những tuần gần đây, Công đảng dọa bỏ phiếu chống lại thỏa thuận cuối cùng mà chúng tôi đạt được với EU.
Các thành viên Đảng Dân Chủ Tự do, Đảng Quốc gia Scotland nói rằng.
Họ sẽ bỏ phiếu chống lại luật chính thức triển khai Brexit và các thành viên khác trong Hạ viện tuyên bố sẽ đấu tranh với chúng tôi trên mỗi bước đi.
Nếu không tổ chức bầu cử bây giờ, trò chơi chính trị sẽ vẫn tiếp diễn.
Tuy nhiên, người dân Anh băn khoăn và không có chung câu trả lời cho câu hỏi.
Cuộc bầu cử sớm theo lời kêu gọi của Thủ tướng Anh Theresa May liệu có thích hợp trong thời điểm này?
Đảng bảo thủ của Thủ tướng Theresa May hiện đang chiếm ưu thế tại hầu hết các cuộc thăm dò.
Không ít ý kiến cho rằng.
Đây là nước cờ bất ngờ nhưng cao tay của Thủ tướng Anh.
Một chiến thắng áp đảo cho đảng bảo thủ nếu xảy ra sẽ đồng nghĩa với việc bảo đảm vững chắc cho tiếng nói của bà May tại bàn đàm phán Brexit.
Về phía Thủ tướng May mà nói thì tôi nghĩ đây là một bước đi hoàn hảo của bà ấy.
Tôi nghĩ rằng những cuộc tranh luận sẽ lại xoay quanh chủ đề Brexit và sự cho phép của Quốc hội.
Tuy nhiên sẽ có lợi cho Thủ tướng May và đảng của bà.
Tuy nhiên, không ít người Anh vẫn tỏ ra lo lắng vì trong một năm trở lại đây.
Các hòm phiếu đã không ít lần tạo bất ngờ.
Thêm vào đó, nhiều người Anh đã mệt mỏi với việc bỏ phiếu của hàng loạt cuộc trưng cầu ý dân.
Và do đó, ván cược của bà May không phải không có rủi ro.
Tôi nghĩ là Thủ tướng May đang cố tình thực hiện được bước đi này để tận dụng thời điểm khi phe đối lập đang rất yếu.
Và chẳng có sự thay thế đáng tin cậy nào khác.
Tôi nghĩ đó là tin xấu cho nước Anh.
Đây là một thông báo bất thường.
Nó cho thấy bà May một lần nữa đặt lợi ích của đảng mình lên trên lợi ích nước Anh.
Tôi nghĩ rằng mọi thứ sẽ lại được phân chia lại một lần nữa và chúng ta hãy chờ xem.
Với tâm thế mệt mỏi và hoang mang của người dân Anh.
Các nhà phân tích nhận định chiến lược bầu cử sớm của bà May còn có nhiều rủi ro.
Bầu cử sẽ khơi dậy tình trạng chia rẽ sâu sắc trong lòng nước Anh.
Cũng như tạo cơ hội mới cho Đảng Quốc gia Scotland nêu lại lời kêu gọi độc lập cho Scotland.
Và nếu Thủ tướng May không giành được số phiếu vượt trội trong ngày 8 tháng 6.
Vị thế của bà sẽ yếu hơn hiện tại.